Thưa quý vị, một cơn sốt đang nhận được rất nhiều sự quan tâm hiện nay đó chính là giá vàng khi mà liên tục những mốc giá mới được thiết lập.
Thậm chí còn nhiều người ví von rằng giá vàng nhảy múa còn đắt hơn cả tôm tươi. Và những chủ đề bàn luận xoay quanh giá vàng vẫn đang tràn ngập mạng xã hội trong những ngày vừa qua.
Vâng, có người thì cười khi mà vàng tăng, nhưng có người thì cũng bày tỏ sự tiếc nuối khi mà giá vàng liên tục chạm đỉnh.
Và cũng có người thì ngồi theo dõi mạng xã hội xem người người xếp hàng đi mua vàng như thế nào.
Rất nhiều những hình ảnh và câu chuyện độc lạ cũng đã được chính cư dân mạng chia sẻ khi thảo luận về giá vàng, và chúng ta sẽ cùng theo dõi cư dân mạng nói gì về giá vàng liên tục lập kỷ lục mới như vậy.
chất đa tăng khác nhau của giá vàng
Tăng khác nhau của giá vàng trên mạng xã hội xuất hiện.
Những câu chuyện trái ngược.
Nếu như nhiều dân văn phòng than thở đi làm mấy tháng mới đủ tiền mua vàng, thì hội cô dâu chú rể lại hô hào khởi nghiệp ngay thôi, vì vừa cưới mà còn đang nắm trong tay nhiều vàng.
Rất nhiều ý kiến khác nhau của cư dân mạng chia sẻ tình hình giá vàng lúc này.
Với nhiều người khi đang sở hữu vàng được mua ở thời điểm thấp thì chắc chắn đây là niềm vui bởi bán sẽ có lãi.
Cũng sẽ có những người bày tỏ tiếc nuối bởi không nghĩ giá vàng lại liên tục lập đỉnh như vậy.
Và cũng có người sẽ phân vân liệu rằng có nên mua vàng lúc này.
Thấy hôm qua nhiều người cười những người mua giá 89 lắm mà.
Nay họ lãi rồi đấy khi vàng đã lên hơn.
Ngần ngại mua vàng lúc 70 triệu vì thấy cao.
Đợi hạ không thấy hạ và giờ nó thế này, quyết định sai lầm.
Mình đang gửi tiền tiết kiệm thấy vàng tăng quá cũng sốt ruột vì vàng tăng làm tiền mất giá.
Gửi ngân hàng cũng không lại được.
Còn kinh doanh thì giai đoạn này thực sự khó khăn quá.
Phân tích từ tình hình thị trường vàng lúc này, một số ý kiến chuyên gia kinh tế cho rằng.
Quyết định mua vàng sẽ tùy thuộc tâm lý và khẩu vị rủi ro của từng người.
Nhưng chỉ nên nắm giữ với tỷ lệ 5 đến 10% tài sản.
Còn với những cư dân mạng, khi phân tích thị trường vàng online thì cũng khá nhiều ý kiến khác nhau về vấn đề.
tiền gửi tiết kiệm lãi suất thấp nên rút giá
Tiền gửi tiết kiệm lãi suất thấp nên.
Ra đầu tư vào vàng thời điểm này. Nếu bạn có 1 tỷ với tiền gửi 5% một năm thì chỉ được 50 triệu đồng tiền lãi sau một năm.
Nếu đem ra đầu tư vàng vào thời điểm này là 92 triệu đồng một lượng SJC, bạn sẽ mua được 10 lượng SJC dư 80 triệu.
Khi vàng lên 100 triệu một lượng thì bán ra cũng được 98 triệu đồng một lượng, lời 60 triệu sau khoảng thời gian.
Có thể chưa tới một tháng vẫn còn dư 80 triệu tiền nhàn rỗi.
Khoảng cách chênh lệch giữa giá vàng thế giới.
giá vàng thế giới
Vàng cộng thuế cộng chi phí và giá vàng bán ra trong nước ngày càng giãn rộng bất thường.
Vì vậy không nên mua vào trong lúc này mà nên đầu tư vào ngoại tệ như USD, GPE bởi những đồng tiền này đang có tín hiệu tốt.
Theo tôi nên né mua mới vàng miếng và ai có miếng nên chốt lời ngay, chuyển sang nhẫn kẻo không kịp vì đã có hai bài học từ năm ngoái đến nay rồi.
Vấn đề là chốt miếng xong phải chuyển qua nhẫn được, chứ không nên ôm tiền mặt.
Trước đó, ngày 8 tháng 5 vừa qua, Ngân hàng Nhà nước cho biết đã đấu thầu thành công 34 lô, tương đương 3.400 lượng vàng với tổng số thành viên trúng thầu là 3 thành viên.
Tuy nhiên, điều này dường như không làm cho cơn sốt giá vàng hạ nhiệt.
Nhiều ý kiến cư dân mạng cũng đặt ra những câu hỏi liên quan đến tình hình giá vàng liên tiếp thiết lập các đỉnh mới như hiện nay.
Cũng như cần có những giải pháp quyết liệt, đồng bộ và hiệu quả hơn từ các cơ quan chức năng trong việc quản lý bình ổn giá vàng.
Cần áp dụng theo giá vàng thế giới như ngày 9 tháng 5 là 2.345 đô la Mỹ một ounce và lên xuống cũng theo thế giới từng giờ.
Trừ mùa lễ cưới và thần tài, đột xuất tăng nhẹ nhưng không quá 10%.
Thay vì đấu thầu nên bán đấu giá trực tiếp cho người dân luôn, không qua các công ty trung gian, giống IPO chứng khoán vậy.
Làm vậy may ra mới giải bớt cơn khát vàng hiện nay.
Cần xử lý nghiêm những doanh nghiệp bán vàng mà chỉ ghi giấy bắt trả tiền hết.
Và nhiều ngày sau mới giao vàng.
Một kiểu mau bán, gom chắc, ăn được bao nhiêu rồi mang tiền đi đấu giá thấp hơn để kiếm lời mà không cần phải bỏ vốn.
Và nhận lấy rủi ro ôm vàng trong lúc bất ổn mà vẫn có lời.
Thị trường vàng Việt Nam chênh lệch so với thế giới gần 20 triệu đồng một lượng.
Giá mà nhà nước đấu thầu bán ra 86 triệu so với thị trường khoảng 92 triệu.
Cơ quan nhà nước cần mạnh tay hơn nữa trong kiểm tra, giám sát, quản lý để ổn định thị trường vàng.
Trong bối cảnh giá vàng biến động như hiện nay, vừa qua Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Minh Khái đã yêu cầu khẩn trương thực hiện ngay.
Việc thanh tra kiểm tra chuyên ngành đối với thị trường vàng, báo cáo Thủ tướng Chính phủ kết quả trong tháng 5 năm 2000.
Để không chậm trễ hơn nữa.
Trường hợp có dấu hiệu vi phạm pháp luật, buôn lậu, thẩm lậu, trục lợi, đầu cơ, thao túng, đẩy giá, cạnh tranh không đúng quy định.
Kịp thời chuyển ngay hồ sơ đến Bộ Công an và các cơ quan chức năng để xử lý theo quy định.
Và hiện sau chuỗi ngày phi mã, giá vàng các thương hiệu trong nước bất ngờ đảo chiều lao dốc.
Theo đó, sáng ngày 12 tháng 5 ghi nhận mức giảm 1,1 triệu đồng ở chiều bán ra, nhưng giảm đến 3,3 triệu đồng ở chiều mua vào.
So với đỉnh lịch sử ngày 10 tháng 5.
Tuy nhiên, tính chung suốt tuần, vàng miếng SJC đã tăng 5,3 đến 5,4 triệu đồng một lượng.
Vậy bạn suy nghĩ gì về những kỷ lục mới của giá vàng?
Hãy chia sẻ ý kiến của mình trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.